Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị công bố bộ quy tắc đạo đức và ứng xử của thẩm phán.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao chủ trì buổi công bố.
Theo bộ quy tắc này, các thẩm phán phải độc lập liêm chính, khách quan vô tư, độc lập đúng mực trong cả công tác chuyên môn và đời sống.
Khi chưa ban hành bản án, quyết định thẩm phán không được phát biểu công khai quan điểm của mình về việc giải quyết vụ việc với các cơ quan thông tấn báo chí.
Đây là bộ quy tắc là không phải do Chánh án ban hành, mà bộ quy tắc do Hội đồng tuyển chọn và giám sát thẩm phán quốc gia ban hành.
Không phải là nếu như anh vi phạm cái việc như thế này thì bị có một cái chế tài gì đó về mặt hình phạt, không có tính bắt buộc như vậy.
Nhưng cái lớn nhất là nếu như anh vi phạm thì uy tín của anh không còn.
Cái tiêu chuẩn của thẩm phán, anh không xứng đáng là thẩm phán nữa.
Theo Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Quy tắc đạo đức và ứng xử của thẩm phán là cơ sở để Hội đồng tuyển chọn giám sát thẩm phán quốc gia thực hiện việc giám sát, đánh giá đạo đức ứng xử của các thẩm phán được bổ nhiệm và cũng là căn cứ để xem xét kỷ luật đối với thẩm phán.